Cho ý kiến đối với việc ban hành các văn bản quy phạm pháp luật, các đại biểu cho rằng cần có sự đổi mới tư duy khi xây dựng các dự án luật để bảo đảm tính hiệu quả và thực tế khi luật đi vào cuộc sống.
Theo các đại biểu, hiện một số văn bản dưới luật bị chậm ban hành do còn có sự chồng chéo và giao thoa giữa các luật. Bên cạnh đó, tính chủ động trong quyền hạn của cơ quan hành pháp và tính chủ động phối hợp với cơ quan lập pháp để giải quyết vấn đề chồng chéo chưa kịp thời.

Ủy ban Kinh tế của Quốc hội bày tỏ sự quan ngại về chất lượng của một số luật này.
Cũng phải làm rõ các cái nguyên nhân và trách nhiệm. Bây giờ trách nhiệm thì cũng nói chung chung, cũng không chỉ rõ.
Và như báo cáo của Ủy ban pháp luật thì có nói rằng là bây giờ là cái hình thức mà xử lý đấy là không xét khen thưởng thì đấy đâu phải là hình.
thực tế cho thấy đã có một số luật nhưng không phải là hình thức để xử lý trách nhiệm
Có một số văn bản quy phạm pháp luật chậm ban hành tới 21 tháng, thậm chí là 4 năm.
Các đại biểu đề nghị cần phải có chế tài xử lý nghiêm minh sự chậm trễ này để nâng cao trách nhiệm của cơ quan ban hành văn bản.